Thực trạng người dân tự trồng trụ điện bằng tre, gỗ đang là mối nguy hiểm rình rập đối với người và phương tiện tham gia giao thông, nhất là khi có mưa bão.
Thực tế đã xảy ra nhiều vụ tai nạn dẫn đến chết người do trụ điện tạm bợ ngã đổ.
Tuy nhiên tới nay, những trụ điện này vẫn còn tồn tại, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây nguy hiểm cho người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Quốc lộ 19C và quốc lộ 25 qua tỉnh Phú Yên, nhất là đoạn qua hai huyện Sơn Hòa và Phú Hòa, hàng loạt những trụ điện tạm bợ bằng tre, gỗ chỏng trơ vắt dây qua đường từ nhiều năm qua nhưng chưa được ngành chức năng quan tâm đúng nghĩa.
Chỉ khi xảy ra tai nạn chết người như thời gian gần đây và người dân sinh sống hai bên đường bất an, thực trạng này mới được nhắc đến.
Chứ trụ đây tôi thấy có bảo đảm, không có bảo đảm. Như mấy cái trụ dưới rồi tôi thấy cũng bảo đảm, không có trụ nào bảo đảm. Dân họ làm là họ bắt đại thôi chứ họ cũng có xin cho họ không biết. Theo quyết định số 34 của Bộ Công nghiệp, nay là Bộ Công Thương, các loại cột điện bằng tre, gỗ bảo đảm các tiêu chuẩn về kỹ thuật an toàn, kích thước, độ cao vẫn được phép tồn tại hợp pháp.
Điều rất đáng lo ngại ở đây là các trụ điện bằng tre gỗ không thể đảm bảo an toàn khi có mưa bão đến, tiềm ẩn nguy hiểm cho phương tiện giao thông, đặc biệt là vận chuyển hàng hóa, nông sản.

Thế nhưng đây cũng chỉ là giải pháp tình thế, về lâu dài cần có phương án xóa trụ điện tạm bợ, đây cũng là trách nhiệm trong góp phần đảm bảo an sinh xã hội của ngành điện cả nước nói chung.